Tối ngày 1 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục ban hành công điện số 17 CDUBNG về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó đáng chú ý, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã huy động tối đa các lực lượng cơ sở.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để toàn dân nâng cao ý thức tự giác, tự nguyện và chủ động tham gia phòng chống dịch.
Nghiêm túc thực hiện quy định của thành phố, kiểm soát nghiêm ngặt và thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống.
Y tế, cung cấp các lương thực thực phẩm cho người lao động nghèo, mất thu nhập, không còn dự trữ để người dân an tâm, ai ở đâu ở đấy.
Tại các khu vực cách ly, khu vực phong tỏa.
Đặc biệt công điện yêu cầu Chủ tịch Ubnd các quận huyện thị xã tuyệt đối không để người dân di chuyển ra ngoài địa bàn thành phố.
Trong thời gian giãn cách xã hội, trừ những người được chính quyền cho phép.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nếu để người dân tự ý di chuyển ra khỏi địa phương của mình.